Trong những ngày qua, tại các chốt cửa ngõ vào thành phố Hải Phòng.
Còn nhiều người dân tại các địa phương đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Vẫn ra khỏi địa phương để về thành phố Hải Phòng.
Làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh trên các phương tiện giao thông.
Và xâm nhập dịch bệnh vào thành phố Hải Phòng.
Trước tình hình đó, từ giờ ngày năm tháng 8, thành phố Hải Phòng tạm dừng tiếp nhận công dân.
Bao gồm cả công dân người Hải Phòng từ các tỉnh, thành phố, địa phương.
Đang thực hiện giãn cách xã hội.
Trừ những người được chính quyền các tỉnh, thành phố nơi giãn cách xã hội.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cho phép vào thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố thống nhất hỗ trợ người dân Hải Phòng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đang gặp khó khăn với mức 2 triệu đồng một hộ.
Từ nguồn kinh phí ủng hộ công tác phòng chống dịch covid mười chín của thành phố.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố phối hợp với Hội đồng Hương Hải Phòng.
Tại tp hcm và các cơ quan liên quan ra soát người Hải Phòng đang gặp khó khăn.
Đề xuất việc hỗ trợ và thực hiện việc chuyển kinh phí hỗ trợ đến các hộ dân.
Đồng thời tuyên truyền đến các gia đình có người thân đang sinh sống tại địa phương.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Không di chuyển về Hải Phòng cho đến khi hết giãn cách xã hội.